Thời điểm thành phố Vinh, Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh thực hiện giãn cách xã hội, một nhóm gồm 4 đối tượng đã hướng đến các nhà hàng, các quán kinh doanh, các công trình xây dựng đóng cửa để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ các đối tượng này.
Bốn đối tượng bị bắt giữ bao gồm Bùi Quang Cường, Nguyễn Thành Đồng, Lê Quốc Hùng, Bùi Xuân Đông cùng trú tại tỉnh Nghệ An. Khám xét tại một căn nhà hoang trên địa bàn thành phố Vinh, nơi các đối tượng cất giấu tài sản trộm cắp, lực lượng chức năng đã phát hiện thu hồi nhiều thiết bị đồ điện tử, đồ sinh hoạt gia đình, tổng trị giá hơn 2,5 tỷ đồng. Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.